Tả lợn châu Phi đã khiến cho nhiều hộ chăn nuôi tại Quảng Ngãi phải trắng tay sau dịch bệnh.
Thế nhưng một số trang trại chăn nuôi lợn thịt theo hướng công nghiệp sạch vẫn trụ vững.
Vậy việc tổ chức sản xuất được thực hiện có hiệu quả như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Các trang trại công nghiệp sạch của tỉnh Quảng Ngãi đang kết hợp với các đối tác theo hướng liên kết chuỗi giá trị.
Với cách liên kết hỗ trợ này đã mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân và doanh nghiệp.
Trong dịp Tết này, trang trại công nghiệp sạch Phú Hiệp sẽ cung ứng ra thị trường hơn 4.000 con lợn.
Còn trang trại chăn nuôi gà của anh Trần Ngọc Sinh được đơn vị cung ứng giống bao tiêu toàn bộ 32.000 con gà. Doanh thu thì đạt một năm là khoảng 2 triệu, 2 tỷ, 2 tỷ đến 3 tỷ đó là doanh thu. Còn hướng của.